Thưa quý vị, từ ngày 23 tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu mở chiến dịch truy vết các ca mắc COVID-19 F0 trong cộng đồng.
Nhằm xanh hóa các vùng nguy cơ, bóc tách sớm F để có phương án điều trị phù hợp.
Song song với chiến dịch này, thành phố cũng đã lên kế hoạch phân tầng điều trị hợp lý cho người mắc COVID-19.
Đặc biệt, đẩy mạnh việc điều trị, theo dõi F0 tại nhà và giảm tỷ lệ tử vong ở các bệnh viện tuyến cuối.
Các chuyên gia đánh giá, sự điều chỉnh của thành phố đang dần thu được những kết quả tích cực.
Theo thông tin từ Sở Y tế tp hcm, tính đến sáng 31 tháng 8, hầu hết các địa phương trên toàn địa bàn.
Đã hoàn thành việc xét nghiệm đối với vùng cam, vùng đỏ.
Riêng đối với vùng xanh, vùng cận xanh và vùng vàng, công tác xét nghiệm vẫn chưa đạt tiến độ.
Với kết quả lần lượt là 35%, 19%.
Và 37. Trong 7 ngày triển khai xét nghiệm diện rộng trên toàn thành phố, tập trung vào các khu vực.
Nguy cơ cao và rất cao, nên số ca mắc mới phát hiện trong cộng đồng cũng tăng theo.
Cụ thể, các địa phương đã xét nghiệm nhanh kháng nguyên cho gần 1,7 triệu người dân.
Tại các vùng đỏ và vùng cam. Kết quả là phát hiện 64.299 người dương tính, chiếm 3,8% số mẫu xét nghiệm.
Trung bình mỗi ngày thành phố phát hiện 4.740 ca mắc mới.
Trong đó có những ngày số ca mắc trong cộng đồng tăng cao, chiếm đến 85%.
Đáng chú ý có một số quận huyện, số ca mắc cộng đồng chiếm 100% số người được xét nghiệm.
Theo phân tích số ca mắc trong những ngày gần đây, ngành y tế nhận định các ca f trong cộng đồng.
Vừa được phát hiện trong những ngày qua, chủ yếu tập trung ở những nơi có mật độ dân số cao.
hẻm nhỏ, khu dãy nhà san sát nhau, nơi tập trung đông dân cư.
Có thể nói nguyên nhân F cộng đồng tăng là người dân chưa tuân thủ triệt để việc giãn cách.
Chưa đảm bảo 5K trong gia đình, khu trọ.
Ông Tăng Chí Thượng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm nhìn nhận.
Do số lượng f cho cộng đồng tăng có thể khiến người dân hơi lo ngại.
Song đây là thực tế và ngành y tế sẽ làm đến cùng để phát hiện tất cả các trường hợp mắc covid mười chín.
Mặc dù vậy, tỷ lệ dương tính trên tổng số trường hợp lấy mẫu của thành phố hiện nay là khoảng 3,8.
Vẫn thấp hơn ngưỡng mức lây nhiễm của thế giới là 5%.
Theo chuyên gia dịch tễ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Khi thành phố xét nghiệm diện rộng thì việc phát hiện nhiều f cho cộng đồng là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, không nên nhìn vào con số mắc mới để lo lắng mà phải mừng vì đã sớm bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Việc nhìn ra nhiều f cho cộng đồng sẽ giúp ngành y tế phân loại sớm và có hướng điều trị phù hợp.
Tránh tình trạng quá nhiều người trở nặng và giúp giảm tỷ lệ tử vong, ông Trương Hữu Khanh nhận định.
Theo kế hoạch, đến hết ngày 1 tháng 9, tp hcm sẽ hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm đợt hai.
Ở khu vực các vùng đỏ, vùng cam, kết hợp việc triển khai, hướng dẫn rộng rãi.
Để tăng tỷ lệ người dân tham gia tự lấy mẫu, test nhanh mẫu đơn.
Dự kiến đến ngày 6 tháng 9, khi kết thúc đợt xét nghiệm lần thứ.
Hai, thành phố sẽ vẽ lại bản đồ dịch bệnh, phân chia lại khu vực nguy cơ tùy theo tình hình thực tế.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng đánh giá.
Sau một tuần thực hiện, nhiều địa phương đã hoàn thành việc quét xét nghiệm ở các khu vực đậm đặc.
Trong những ngày tới, chắc chắn số ca mắc tại các địa phương sẽ giảm dần.
Cùng với số lượng bệnh nhân đang điều trị được xuất viện và đang tăng mỗi ngày.
Do đó chúng ta có thể tin tưởng thành phố.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị khi số ca f tăng nhanh.
Trong những ngày qua, ngành y tế tp hcm đã phân lại các tầng điều trị phù hợp.
Thay vì 5 tầng như trước thì nay đổi lại còn 3 tầng điều trị.
Với hai mũi giáp công chính là cách ly điều trị tại nhà.
Khu cách ly phường xã quận huyện tầng 1 và điều trị tại các bệnh viện tầng 2, tầng 3.
Đáng chú ý là việc đẩy mạnh điều trị người mắc COVID-19 tại nhà đang có hiệu quả rõ rệt.
Khi có sự trợ giúp từ lực lượng quân y và lực lượng tình nguyện viên.
Việc điều trị tại nhà hiệu quả đã làm giảm đáng kể tỷ lệ phải chuyển viện do bệnh chuyển nặng.
Cụ thể ở tầng 1, thành phố đã thiết lập 413 trạm y tế lưu động.
Hình thành 413 tổ bác sĩ quân y phụ trách việc điều trị, theo dõi cho 50 f tại nhà.
Cùng với đó là việc cung cấp các gói thuốc điều trị cơ bản cho người mắc covid mười chín tại nhà.
Trong đó có thuốc Monupiravir, kháng virus đã giúp cho người bệnh tiếp cận được sớm với sự hỗ trợ y tế.
Tạo tâm lý yên tâm khi điều trị và mau chóng khỏi bệnh.
Bên cạnh đó, 24 giường cách ly tập trung tại các khu cách ly tập trung quận huyện.
Hiện cũng sẵn sàng tiếp nhận người bệnh khi có triệu chứng nhẹ hoặc không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Ngành y tế khẳng định tầng một đang làm rất tốt việc điều trị.
Theo dõi F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, giảm tỷ lệ chuyển viện lên tuyến trên.
Hiện tầng này đang điều trị cho 19 người.
Trong khi đó ở tầng 2 có 74 bệnh viện điều trị với 49.392 giường đang điều trị cho hơn 39.000 ca f.
Có mức độ trung bình và nặng.
Hiện tại tầng này vẫn có thể tiếp tục tiếp nhận thêm bệnh nhân chuyển lên từ tuyến dưới.
Ở tầng này, Sở Y tế thành phố yêu cầu các bệnh viện tăng cường xét nghiệm f nhẹ.
Nếu hết bệnh thì cho xuất viện, chuyển viện để tiếp nhận những f mới từ cộng đồng.
và từ các khu cách ly cần điều trị tại bệnh viện.
Sở Y tế cũng đã phân bố thuốc Remdesivir đến các bệnh viện để sử dụng cho bệnh nhân COVID-19.
Có triệu chứng mức độ trung bình và nặng.
Riêng tầng 3 gồm 8 bệnh viện, trung tâm hồi sức với gần 3.850 giường bệnh.
Hiện đã có sự biến chuyển mạnh mẽ khi tỷ lệ tử vong bắt đầu giảm.
Phân tích tỷ lệ tử vong trong 7 ngày qua cho thấy số ca tử vong đã giảm đáng kể.
Bất chấp số lượng ca mắc mới tăng lên đến hơn 4.000 đến 5.000 ca mỗi ngày.
Cụ thể, nếu ngày 22 tháng 8, thành phố có 340 trường hợp tử vong.
Thì đến ngày 30 tháng 8, số ca tử vong trong ngày giảm xuống còn 240.
Tức là giảm gần 100 trường hợp.
Đây là nỗ lực đáng khen ngợi của đội ngũ y bác sĩ ở tất cả các tuyến.
Đặc biệt là tuyến điều trị cuối cùng.
Đánh giá chung về sự thay đổi trong chiến lược điều trị của thành phố.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc, trường Đại học Y Dược Tp hcm nhìn nhận.
Việc điều chỉnh mô hình điều trị thành ba tầng như hiện nay.
Đã đạt được những tín hiệu lạc quan hơn so với trước.
Cụ thể, bệnh nhân đã có thể tiếp cận được sớm với hệ thống y tế.
Do có nhiều sự chi viện từ các địa phương khác.
Nhân viên y tế công lập và tư nhân tham gia tuyến dưới.
Hỗ trợ tham vấn điều trị bệnh nhân covid mười chín nhẹ tại nhà.
Bên cạnh đó, số giường bệnh ở các bệnh viện thuộc tầng 2, 3 cũng tăng lên.
Do nhiều bệnh viện quận và thành phố, công và tư đã tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín.
Mặc dù vậy, từ thực tế tham gia tư vấn điều trị bệnh nhân f tại nhà.
Cùng với các nhân viên y tế tầng 1, Phó giáo sư Vũ Minh Phúc cho rằng.
Vẫn còn tình trạng sử dụng thuốc kháng viêm và chống đông sai chỉ định.
Bệnh nhân điều trị tại nhà vẫn chưa được theo dõi sát.
Chưa nhận diện được dấu hiệu trở nặng để chuyển viện kịp thời.
Việc chuyển viện vẫn còn chậm trễ do tuyến trên vẫn còn quá tải.
Phó giáo sư Phúc nêu ý kiến, ngành y tế cần có những thay đổi linh hoạt hơn.
Trong quy trình tiếp nhận bệnh nhân nặng và rất cần thiết lập hệ thống thông tin.
Liên thông giữa các tầng điều trị để có thể thông tin kịp thời khu vực nào còn chống dường bệnh.
Khu vực nào có thể giải phóng bớt bệnh nhân để nhường giường cho bệnh nhân nặng từ tuyến dưới chuyển lên.
Ngoài ra, Sở Y tế cũng cần phải bổ sung ngay trang thiết bị y tế.
Để vừa đảm bảo an toàn cho đội ngũ y bác sĩ, vừa tăng năng lực điều trị, hạn chế tình trạng tử vong. Thưa quý vị, chúng tôi sẽ liên tục cập nhật ngay khi có tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh để gửi tới quý vị. Còn bây giờ, chương trình của chúng tôi xin được dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.